Đến nay Việt Nam đã có 822.687 ca mắc COVID-19, trong đó có gần 757.100 trường hợp đã khỏi bệnh.
Về các bệnh nhân đang điều trị thì hiện tại còn 5.743 ca nặng.
Có 11 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước.
Bộ Y tế đã đưa thuốc kháng virus Molnupiravir vào phác đồ điều trị COVID-19 mới nhất.
Còn theo tin từ Sở Y tế Hà Nội thì tính từ 18 h ngày hôm qua, mùng 6 tháng 10 đến 6 giờ sáng nay.
Ngày 7 tháng 10, trên địa bàn thành phố đã ghi nhận 2 ca dương tính mới đã được cách ly.
Hai bệnh nhân mới phân bố tại hai quận huyện là Phú Xuyên, Hoàn Kiếm và thuộc chùm F1.
Của các trường hợp sàng lọc ho sốt và chùm liên quan đến thành phố Hồ Chí Minh.